Ngày 27 tháng 11 tại thành phố Moscow, tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã có cuộc gặp và làm việc với ông Novikov.
Phó Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Duma Quốc gia Nga.
Tại cuộc gặp, hai bên trao đổi về tình hình quan hệ hai đảng, hai nước.
Bàn các biện pháp phối hợp trong năm tới, nhân các sự kiện 150 năm ngày sinh Lenin.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 75 năm ngày chiến thắng phát xít.
Đặc biệt hai bên trao đổi sâu về lý luận của chủ nghĩa Mark Lenin.
Lý luận về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Về mô hình kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Về những ảnh hưởng không thể phủ nhận mà Lenin và Liên Xô cũ đối với sự phát triển của nước Nga ngày nay. И можно сказать, что у нас тоже.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Trước đó ngày 25 tháng 11, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã tới thăm Trung tâm Chính phủ điện tử Estonia.
Làm việc với Bộ Kinh tế và Truyền thông Estonia.